Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có văn bản gửi Ban An toàn giao thông các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí công bố số điện thoại đường dây nóng về hoạt động vận tải và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022.
Trong đó phản ánh các vi phạm trong lĩnh vực giao thông vận tải đường bộ liên hệ số điện thoại 0995 67 67 67 hoặc số cố định 069 2342 608, Cục Cảnh sát Giao thông. Phản ánh các thông tin về tình trạng quá tải tại nhà ga, bến xe, công tác bán vé, hành vi tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến, liên hệ số điện thoại 0886 016 640, Vụ Vận tải Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các bất cập về tổ chức giao thông, về đường xá, đèn tín hiệu, chở quá tải trọng, ùn tắc giao thông, liên hệ số điện thoại 0916 608 085, Vụ An toàn Giao thông Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường sắt, liên hệ số điện thoại 086 536 7565, Cục Đường sắt Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không, đề nghị liên hệ số điện thoại 0916562119, Cục Hàng không Việt Nam.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về đường thủy, liên hệ số điện thoại 0243 845 1888, Cục Đường thủy Nội địa.
Để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng hải, đề nghị liên hệ số điện thoại 0914 689 576 Cục Hàng hải Việt Nam.
Phản ánh chung về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông, đề nghị liên hệ số điện thoại 081 911 5911, Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
để phản ánh và được giải đáp thông tin về hàng không đề nghị liên hệ số điện thoại chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi hai tám trăm bốn mươi năm một nghìn tám trăm tám mươi tám cục đường thủy nội địa